Những người dân không đeo khẩu trang nơi công cộng, nơi tập trung đông người sẽ bị xử phạt.
Chiều nay ngày 27 tháng 4, Ủy ban nhân dân phường Phạm Ngũ Lão, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức đoàn công tác tiến hành tuần tra giám sát.
Việc chấp hành thực hiện việc đeo khẩu trang của người dân khi đến những nơi công cộng.
Theo ghi nhận, tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, tp hcm.
Đã đi dọc các tuyến đường Lê Lai, khu vực công viên 23 tháng 9.
Khi phát hiện các trường hợp không mang khẩu trang, tổ công tác lập tức yêu cầu người vi phạm đeo khẩu trang vào.
Qua ghi nhận, tổ công tác chỉ nhắc nhở chứ chưa tiến hành xử phạt.
Khi bị nhắc nhở, đa số người vi phạm giải thích là có khẩu trang nhưng quên mang hoặc những lý do khác.
Đối với các trường hợp vi phạm, thành viên tổ công tác chỉ nhắc nhở, lập biên bản xử lý.
Nhiều trường hợp khẩu trang quá cũ hoặc không mang theo bên người sẽ được phát khẩu trang mới.
Do tổ công tác chuẩn bị sẵn, sau khi được nhắc nhở, người vi phạm đều nghiêm chỉnh thực hiện theo.
Trong ngày hôm nay, lực lượng chức năng chủ yếu thực hiện công tác tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Thực hiện tốt việc mang khẩu trang và từ ngày mai sẽ bắt đầu xử phạt đối với những trường hợp.
Cố tình không thực hiện theo chỉ đạo 5K của chính phủ.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp khó lường, nhất là trong những ngày qua.
Dịch bệnh bùng phát cấp độ nhanh ở một số nước có chung đường biên giới và vùng biển các tỉnh ở Tây Nam Bộ.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các đồn biên phòng trong tỉnh.
Nâng cấp độ phòng chống Covid-19 ở mức cao nhất.
Tại cơ quan bộ chỉ huy và các đơn vị đều đảm bảo trực quân số và sẵn sàng chiến đấu.
Hải đội biên phòng đã tăng cường tàu tuần tra kiểm soát vùng biển được giao quản lý.
Mười trạm kiểm soát ở các cửa biển lớn tăng cường kiểm tra các phương tiện ra vào.
Chốt cơ động phải liên tục tuần tra ở các cửa sông, cửa lạch để kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn xử lý hiệu quả hoạt động nhập cảnh trái phép bằng đường biển vào địa bàn.
Các đồn, hải đội biên phòng tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền địa phương.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch, tuyên truyền phát động nhân dân.
Khu vực biên giới biển của tỉnh chủ động phòng ngừa dịch bệnh, tố giác người nhập cảnh trái phép.
Từ khi xuất hiện dịch bệnh đến nay, tỉnh Cà Mau đã phát hiện 184 người nhập cảnh trái phép.
Đa phần là bằng đường biển.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau đã tuyên án 8 và 9 năm tù cho hai đối tượng tiếp tay đưa người nhập cảnh trái phép.
Ngày 27 tháng 4, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, lực lượng chức năng hiện đang làm rõ nguyên nhân.
Và khắc phục sự cố tàu nước ngoài gặp nạn ở Tân Cảng Hiệp Phước.
Đồng thời, để đảm bảo an toàn giao thông thủy thì Sở Giao thông Vận tải đã đề nghị.
Phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố thả phao cấm luồng tạm thời.
Tại khu vực rạch dơi sông Kinh.
Bắt đầu từ hôm nay ngày 27 tháng 4, sẽ cấm các phương tiện thủy nội địa lưu thông trên tuyến Rạch Dơi sông Kinh.
Đoạn từ ngã ba sông Xoài Rạp có lý trình từ km 450 đến km 05.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các phương tiện thủy nội địa lưu thông trên tuyến Rạch Dơi sông Kinh.
Tuyệt đối tuân thủ theo quy tắc chỉ dẫn của các báo hiệu đường thủy nội địa.
Đồng thời theo dõi thông báo lụt trên các tuyến thông tin đại chúng.
Tuân thủ các quy định pháp luật có liên quan đến an toàn giao thông đường thủy nội địa đã ban hành.
Trước đó vào khoảng 8 giờ sáng ngày 26 tháng 4, tàu Alika Ulaanbaatar quốc tịch Mông Cổ có trọng tải 2.470 tấn.
Chở 54 container đang neo đậu tại Tân Cảng Hiệp Phước thì bất ngờ bị nghiêng.
Sự cố khiến 18 container rơi xuống sông Xoài Rạp.
10 thuyền viên quốc tịch Indonesia, Ấn Độ và Malaysia may mắn thoát nạn.
Tàu hàng trên gặp nạn khi chuẩn bị rời Tân Cảng Hiệp Phước đi Indonesia.
Vụ tai nạn cũng khiến hai cần cẩu trên tàu này bị hư hại. Thưa quý vị.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm vừa công bố chỉ tiêu tuyển sinh các trường trung học phổ thông công lập với gần 68.000 chỉ tiêu.
Hơn 45.000 chỉ tiêu tuyển sinh của 122 trường ngoài công lập, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, hệ trung cấp, các trường cao đẳng trung cấp.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng nêu rõ mô hình mức học phí của từng trường để học sinh có sự lựa chọn.
Dựa vào bản hệ thống này, phụ huynh học sinh sẽ quyết định chọn mô hình trường phù hợp cho con em mình sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở.
Đơn cử như Trung tâm Giáo dục thường xuyên Chu Văn An với 450 chỉ tiêu, Trung tâm Giáo dục thường xuyên huyện Hóc Môn 540 chỉ tiêu.
Ngoài ra, hệ trung cấp trường Cao đẳng Kinh tế Kỹ thuật Tp Hcm 925 chỉ tiêu, trường trung cấp Kinh tế Kỹ thuật Nguyễn Hữu Cảnh tuyển 1.345 chỉ tiêu.
Hệ trung cấp trong trường Cao đẳng Kỹ thuật Lý Tự Trọng 3.150 chỉ tiêu.
Ngoài ra còn có các trường ngoài công lập trên địa bàn như trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông Ngô Thời Nhiệm 920 chỉ tiêu.
Trung học cơ sở Trung học phổ thông Đức Trí 520 chỉ tiêu, tiểu học Trung học cơ sở Trung học phổ thông Trương Vĩnh Ký 988 chỉ tiêu.
Hệ thống trường Nam Việt 1.200 chỉ tiêu, trung học cơ sở trung học phổ thông Hồng Hà với 1.000 chỉ tiêu, trung học phổ thông Nhân Việt 700 chỉ tiêu.
Nếu không trúng tuyển vào lớp 10 công lập, học sinh vẫn còn nhiều lựa chọn sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở với hàng chục ngàn chỗ học nói trên.
Chiều nay ngày 24 tháng 4, Ủy ban bầu cử Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức phiên họp thứ 10.
Theo kế hoạch, Ủy ban bầu cử các cấp sẽ lập và công bố danh sách chính thức những người ứng cử đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Theo từng đơn vị bầu cử vào ngày mai, ngày 28 tháng 8.
Tại phiên họp, thành phố Thủ Đức và 21 quận huyện đã báo cáo tiến độ chuẩn bị cho cuộc bầu cử về việc niêm yết danh sách cử tri.
Khu vực bỏ phiếu chính và khu vực bỏ phiếu dự phòng, nhân sự dự phòng, nhìn chung công tác chuẩn bị của các quận quyện.
Đảm bảo đúng tiến độ và đặc biệt quan tâm đến công tác phòng chống dịch.
Kết luận tại phiên họp, bà Nguyễn Thị Lệ, Chủ tịch Ủy ban bầu cử Tp Hcm lưu ý các đơn vị bầu cử tổ chức hội nghị.
Để các ứng cử viên gặp gỡ tiếp xúc cử tri theo quy định và vận động bầu cử đảm bảo công bằng, tổ chức diễn tập sử dụng thử nghiệm phần mềm.
công tác bầu cử đại biểu quốc hội khóa mười năm và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Ba đợt, đợt 1 ngày 28 tháng 4, đợt 2 ngày 7 tháng 5, đợt 3 ngày 14 tháng 5, kiểm tra hệ thống rà soát dữ liệu trước ngày bầu cử.
Trên cơ sở phân công giao nhiệm vụ của Sở Y tế, các đơn vị trực thuộc, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố, trung tâm y tế.
Phòng Y tế tp Thủ Đức và 21 quận quyện trung tâm cấp cứu 115, các bệnh viện xây dựng kế hoạch về chuẩn bị.
Các điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị, vật tư y tế, thuốc, nhân sự đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Và sơ cấp cứu trong thời gian diễn ra bầu cử.